các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Các cháu Minh Khang, Quỳnh Anh và Mạnh được mọi người đưa đi cấp cứu tại bệnh viện.
Hậu quả ba người bị thương, rách da ở vùng cổ.
Tuy nhiên sức khỏe ổn định, không nguy hiểm đến tính mạng.
Hiện công an tỉnh Thái Bình đang chỉ đạo cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Quỳnh Phụ.
Giữ người trong trường hợp khẩn cấp và thi hành lệnh bắt người bị giữ trong trường hợp khẩn cấp.
Đối với Nguyễn Văn Mạnh để điều tra theo quy định của pháp luật.
Thì bị lực lượng công an phát hiện bắt giữ. Nhận được tin báo của quần chúng nhân dân tại điểm thu mua mủ cao su của ông Phạm Lợi thuộc thôn 8 xã Long Bình, huyện Phú Riềng, tỉnh Bình Phước.
Có nhóm đối tượng đang tụ tập đánh bài ăn thua bằng tiền.
Công an xã Long Bình đã nhanh chóng triển khai lực lượng tiến hành kiểm tra và bắt giữ 6 đối tượng.
Thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện bắt quả tang 6 đối tượng đang sát phạt nhau trên chiếu bạc.
Bằng hình thức kéo xì rách ăn tiền, thu giữ trên chiếu bạc số tiền 11 triệu 400 nghìn đồng.
Và thu giữ trên người các đối tượng tổng số tiền 114 triệu 800 nghìn đồng.
Ngoài ra, lực lượng chức năng còn thu giữ trên chiếu bạc một bộ bài tay 52 lá đã qua sử dụng.
Một đĩa, một chiếu dùng để đánh bài. Vụ việc đang được tiếp tục điều tra làm rõ.
Chiều nay, Công an thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang cho biết, qua tin báo của quần chúng nhân dân.
Đội cảnh sát giao thông trật tự vừa phát hiện tạm giữ số lượng lớn hàng hóa ký gửi không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trên một xe ô tô tải.
Qua kiểm tra, phát hiện trên xe chở số lượng lớn hàng hóa ký gửi gồm 25 kiện vải, quần áo.
Nhiều thùng giấy chứa 800 linh kiện điện tử xuất xứ Trung Quốc, một máy tính xách tay, 80 bao, 50 bao hóa chất.
Phụ tùng xe mô tô, 300 gói thuốc trừ sâu, 8 motor điện, 125 pin sạc dự phòng, 40 phụ kiện điện thoại.
Thời điểm kiểm tra, tài xế Dũng không xuất trình được hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Của số hàng hóa trên nên lực lượng đã tiến hành lập biên bản tạm giữ để tiếp tục điều tra xác minh làm rõ.
Và xử lý theo quy định của pháp luật.
Thông tin về tình hình dịch bệnh COVID-19.
Theo thống kê sơ bộ của Bộ Y tế, hơn 70% ca tử vong do COVID-19 là người cao tuổi, có bệnh nền, chưa tiêm vaccine.
Số ca bệnh nặng giảm sâu, giảm 2 phần 3 so với thời kỳ đỉnh dịch hồi tháng 8, tháng 9 năm 2021.
Thành phố Hồ Chí Minh 3 tuần liên tiếp là vùng xanh.
đến ngày hai mươi một tháng một
Thì đã có 100% người từ 18 tuổi trở lên trên địa bàn thành phố Hồ Chí Minh được tiêm ít nhất một liều vaccine phòng COVID-19.
Tỷ lệ người từ 50 tuổi trở lên đã tiêm đủ vaccine là hơn 88.
Cũng từ ngày 21 tháng 1, Bộ Giao thông Vận tải điều chỉnh điều kiện đối với hành khách đi lại bằng đường hàng không.
Sẽ không yêu cầu có giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín hoặc có giấy chứng nhận khỏi bệnh và giấy xét nghiệm.
Nhằm tạo điều kiện cho người dân đi lại thuận lợi.
Hôm nay, huyện Hiệp Hòa là địa phương đầu tiên của tỉnh Bắc Giang dỡ bỏ chốt kiểm soát phòng chống dịch COVID-19.
Theo dự báo của cơ quan chức năng tỉnh Bắc Giang, tình hình dịch bệnh tại địa phương vẫn tiềm ẩn nhiều diễn biến phức tạp.
Do số lượng người đi làm ăn xa quê trở về ngày một tăng vào dịp Tết.
Tuy nhiên, để người dân làm quen, thích ứng dần với công tác phòng chống dịch trong tình hình mới.
Cũng như tạo thuận lợi cho người dân về quê và hoạt động lưu thông hàng hóa.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân tỉnh Bắc Giang chỉ đạo các huyện, thành phố dỡ toàn bộ chốt kiểm soát phòng chống dịch covid mười chín.
Thực hiện chỉ đạo trên, đúng 12 h ngày 22 tháng 1, tại các chốt kiểm soát, lực lượng chức năng đồng thời dỡ bỏ.
Lán bạt, barrier, thu gọn bàn ghế, dụng cụ và phương tiện làm việc tại đây.
Phó Thủ tướng Lê Minh Khái vừa ký các quyết định xuất cấp gạo từ nguồn dự trữ quốc gia cho 9 tỉnh.
Để hỗ trợ cho nhân dân trong dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần.
Giáp hạt đầu năm 2022 và nhân dân bị ảnh hưởng bởi mưa lũ.
Cụ thể, xuất cấp 6.902,205 tấn gạo để hỗ trợ dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2021.
Cho các tỉnh Tây Ninh, Cao Bằng, Phú Yên, Ninh Thuận, Nghệ An, Gia Lai, Quảng Bình.
Bộ Tài chính xuất cấp 2.975,670 tấn gạo để hỗ trợ dịp giáp hạt đầu năm 2022.
Cho các tỉnh Cao Bằng, Gia Lai, Quảng Bình.
Phó Thủ tướng giao Bộ Tài chính, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội xử lý cụ thể theo quy định.
Chịu trách nhiệm về thông tin và số liệu báo cáo.
Ủy ban nhân dân các tỉnh Quảng Ngãi, Phú Yên, Bình Định, Tây Ninh, Cao Bằng, Ninh Thuận, Nghệ An, Gia Lai và Quảng Bình.
Chịu trách nhiệm về tính chính xác của số liệu báo cáo và thực hiện hỗ trợ kịp thời, đúng đối tượng, đúng định mức theo quy định.
phó thủ tướng gia bộ tài chính bộ lao động thương binh và xã hội xử lý cụ thể theo quy định đúng đối tượng đúng định mức theo quy định
phó thủ tướng gia bộ tài chính bộ lao động thương binh và xã hội xử lý cụ thể theo quy định đúng đối tượng đúng định mức theo quy định
Trong trận đại hồng thủy vào tháng 10 năm 2020.
Thời điểm đó, bà không hề nghĩ rằng mình có đủ khả năng để có một chỗ ở như thế này.

Toàn xã An Thủy có 13 căn nhà bị hư hỏng hoàn toàn sau trận lũ lịch sử.
Tuy nhiên, chỉ một thời gian ngắn sau đó, với sự chung tay của các mạnh thường quân.
Sự hỗ trợ của nhà nước, của chính quyền các cấp.
Và nỗ lực vượt khó của người dân, tất cả các ngôi nhà đã được xây dựng mới, kiên cố, vững chắc.
Nửa tháng trước Tết Nguyên Đán, người dân xã An Thủy tất bật gieo mạ vụ đông xuân.
Trong điều kiện thuận lợi.
Trước đó, với lượng phù sa màu mỡ bồi đắp sau lũ năm 2021, bà con được mùa bội thu.
Nông nghiệp là một năm được một năng suất là cao nhất là đạt bình quân là 76 đến 77 tạ trên.
Vấn đề là tình hình sâu bệnh cũng giảm so với mọi năm, cho nên vấn đề thu nhập của bà con là cao hơn.
Cuộc sống của bà con là dần từng bước được hồi sinh, các cái hậu quả của thiên tai là từng bước được khắc phục.
Đời sống của bà con dần được đi vào là ổn định và có cái chiều hướng là phát triển khá lên.
Một mùa xuân mới đang đến rất gần, trải qua những khó khăn thiên tai chưa từng thấy.
Người dân xã An Thủy thấy ý nghĩa hơn.
Bao giờ hết những tháng ngày bình yên và những gì có được hôm nay.
Thưa quý vị, thời gian qua trên một số trang mạng có những tranh cãi về tên gọi của các di tích.
Trong quần thể di tích quốc gia Phủ Dầy tại huyện Vụ Bản của tỉnh Nam Định.
Đây là vấn đề liên quan tới tính chính danh của một trong những di tích tiêu biểu của tín ngưỡng thờ mẫu ở Việt Nam.
Liên quan tới việc bảo tồn những di sản tín ngưỡng bản địa, trong đó có nghi thức thực hành tín ngưỡng thờ mẫu.
Đã được UNESCO ghi danh là di sản văn hóa phi vật thể.
Đại diện cho nhân loại. Chiếc biển phủ chính Tiên Hương tồn tại.
Chục năm nay. Giờ ngành văn hóa Vụ Bản thay bằng biển khác, Phủ Tiên Hương. Chiếc biển mới này đã vấp phải sự tranh cãi, bức xúc của đại đa số người dân Kim Thái, những người đã gắn bó với Phủ Dầy nhiều thế hệ tới nay. Nhiều năm từ năm 62 giờ là các chính quyền từ huyện, từ xã, huyện, tỉnh và các cái giấy tờ văn bản đều là công nhận đây là phủ chính Tiên Hương. Nhưng không biết vì lý do gì mà hiện tại bây giờ lại không nói được phủ chính.
Mà chỉ để phủ tiên hương thôi.
Quả chuông thời vua Thành Thái, niên đại năm 1896, hệ thống tám bia cổ niên đại 1892 đến năm 1900.
Hay một con dấu bằng đồng niên đại cuối thế kỷ 19 và nhiều chứng cứ khoa học khác đang lưu tại di tích.
Đều ghi nhận di tích là phủ chính Tiên Hương.

công nhận đây là phủ chính tiên ương nhưng không biết vì lý do gì mà hiện tại bây giờ lại không nói là phủ chính tiên ương
Công tác quản lý ở đây. Ở đây có cái riêng biệt nên ta vừa thờ, ta vừa có tam tòa, nhưng ta vừa có tam thân để khẳng định rằng cái chỗ này là nơi của Ngài chính.
Cái điểm thứ hai, quê hương của tiên, của thần thánh thì nhất định phải là phủ này thôi.
Có văn bản của cục nhưng mà huyện nói rằng là không gửi cho tôi, tôi không thực hiện chẳng hạn như thế.
Thì chúng ta lại có vấn đề ở đây là về mặt hành chính, thế còn về mặt khoa học cũng như là về mặt sự thực lịch sử.
Thì nó đã rõ rồi, không cần phải bàn cãi vì nó đã rõ ràng quá rồi.
Gọi là phủ Chính Hương nhưng mà trong văn bản cổ cứ ghi là phủ Chính luôn.
Phủ Dầy là trung tâm của tín ngưỡng thờ mẫu, phủ chính là trung tâm của trung tâm Phủ Dầy.
Với nhiều chứng cứ về khoa học, lịch sử, người dân cho rằng việc treo biển Phủ Chính Tiên Hương là hoàn toàn có cơ sở.
Việc thiếu rõ ràng của chính quyền địa phương đang tạo một hiệu ứng xấu cho công tác bảo tồn, quản lý di tích.
Tất cả cái chữ phủ chính ấy là cơ quan nhà nước công nhận, nhà khoa học công nhận.
Nhân dân cơ bản được công nhận.
Chúng tôi không thể nào hiểu được là chính cái quy định khu vực trong đó có nói đến cái phủ chính này.
Đó có còn là pháp luật để chúng ta theo hay không?
Khi mà UNESCO người ta về đấy người ta công nhận thì chúng tôi đã vẫn có cái biển phủ chính rồi.
Đấy, chứ không phải là bây giờ mới có, đã vẫn có rồi.
Thì bây giờ người ta cũng phải hỏi, người ta cũng phải đặt cái dấu nghi vấn.
Tại sao trước kia có mà bây giờ lại bỏ đi?
Trước những bức xúc chính đáng và phản ứng mạnh mẽ của người dân Kim Thái.
Sự chậm trễ của các ban ngành ở Vụ Bản.
Ngày 17 tháng 1 năm 2022, Bộ Văn hóa Thể thao và Du lịch có công văn số 171.
Gửi Ủy ban nhân dân tỉnh Nam Định, thống nhất theo hồ sơ khoa học của di tích.
Trong đó phủ Tiên Hương còn có tên gọi khác là phủ Chính và phủ Chính Tiên Hương.
Và đề nghị tỉnh Nam Định chỉ đạo các ban ngành hướng dẫn việc treo biển.
Tạo sự đồng thuận, phù hợp với quy định về di sản văn hóa.
Tiếp theo chương trình, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi những thông tin đáng chú ý khác.
Trong nhịp sống 24 trên 7.
Hoa Trí xin kính chào quý vị, mời quý vị cùng theo dõi bản tin nhịp sống 24 trên 7.
Thưa quý vị, ngày hôm nay, Công an huyện Đồng Long Thành của tỉnh Đồng Nai cho biết đang hoàn tất hồ sơ.
Để xử lý 8 đối tượng tàn trữ và sử dụng trái phép chất ma túy theo quy định của pháp luật.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy.
Công an huyện Long Thành, tỉnh Đồng Nai đã tiến hành kiểm tra căn nhà của Phạm Văn Nam, 33 tuổi.
ngụ xã Phước Thái, huyện Long Thành. Qua đó phát hiện nhiều đối tượng đang tụ tập tại đây.
Có nhiều biểu hiện nghi vấn vừa sử dụng ma túy.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một gói ma túy đá và một bộ dụng cụ sử dụng ma túy.
Qua đấu tranh, Nam khai nhận thường xuyên mua ma túy về phân nhỏ bán lại cho các đối tượng nghiện để kiếm lời.
Trước đó, chiều 19 tháng 1, tại khu vực cổng bệnh viện Long Thành.
Đội cảnh sát điều tra tội phạm về kinh tế và ma túy công an huyện Long Thành.
Phát hiện bắt quả tang đối tượng Võ Minh Thông, 20 tuổi, ngụ thị trấn Long Thành, huyện Long Thành.
Đang tàn trữ trái phép chất ma túy, loại chất lỏng trên xe mô tô.
Khám xét khẩn cấp nơi ở của đối tượng tại khu Phước Long, thị trấn Long Thành.
Lực lượng công an thu giữ thêm một chai nhựa chứa chất lỏng là ma túy.
Trưa nay, đội 7 Phòng Cảnh sát Kinh tế Công an tp Hồ Chí Minh vừa phối hợp với đội quản lý thị trường số 3.
Cục Quản lý Thị trường kiểm tra tại một điểm kinh doanh chứa trữ hàng tại số 1942/91 Huỳnh Tấn Phát.
Huyện Nhà Bè và phát hiện một lượng lớn thuốc trị Covid Monupiravir.
Tại thời điểm kiểm tra, lực lượng chức năng phát hiện tại đây đang chứa một lượng lớn thuốc tân dược.
Mang các nhãn hiệu Monopiravir loại 200, 400 và 800 mg.
Favipiravir loại 400 mg với số lượng lên tới hơn 23 viên.
Toàn bộ số thuốc này đều có nhãn gốc bằng tiếng nước ngoài.
Nhưng lại không có nhãn phụ tiếng Việt và không có hóa đơn chứng từ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Chủ của lô hàng cho rằng mình kinh doanh dưới hình thức hộ kinh doanh.
Tuy nhiên lại không có giấy chứng nhận đăng ký kinh doanh theo quy định.
Theo Bộ Y tế, thuốc Monopiravir mới đang được sử dụng trong chương trình thí điểm điều trị có kiểm soát.
Cho các trường hợp mắc Covid 19 thể nhẹ do Bộ Y tế triển khai, không bán trên thị trường.
Vì thế, để đảm bảo an toàn hiệu quả, người bệnh chỉ sử dụng thuốc Monopiravir.
Khi có đơn của bác sĩ theo đúng chỉ định, không tự ý mua.
Sử dụng thuốc Monopiravir trôi nổi không rõ nguồn gốc xuất xứ trên thị trường.
Trong quá trình sử dụng thuốc Monopiravir, nếu gặp phải bất kỳ phản ứng có hại nào của thuốc.
Cần thông báo ngay cho bác sĩ hoặc dược sĩ để được tư vấn và xử trí kịp thời.
Cũng trong hôm nay, nhận được tin báo có một nạn nhân trong thang máy bị rơi.
Từ tầng 4 xuống tầng hầm của khách sạn ở quận Tân Phú, tp hcm.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú đã tiếp cận hiện trường đưa cô gái bị mắc kẹt ra ngoài.
Theo đó, khoảng 5 giờ cùng ngày, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an thành phố nhận tin báo có người mắc kẹt trong thang máy.
Ở một khách sạn đường Tô Hiệu, phường Hiệp Tân, quận Tân Phú.
Đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an quận Tân Phú.
Được điều động có mặt tiến hành triển khai các dụng cụ chuyên dụng đưa nạn nhân ra ngoài.
Do thang máy bị rơi từ tầng 4 xuống tầng hầm nên nạn nhân bị thương.
Việc tiếp cận hiện trường hết sức khó khăn.
Một lúc sau, lực lượng dùng thang dây tiếp cận được cô gái và dùng cán đưa nạn nhân ra bên ngoài.
Giao cho lực lượng cứu thương 115 đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Sáng ngày 22 tháng 1, lực lượng cứu nạn cứu hộ, đội cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Công an quận Tân Phú, tp Hcm đã bàn giao con trăn gấm nặng 25 kg cho chi cục Kiểm lâm thành phố.
Để xử lý theo thẩm quyền quy định.
Trước đó, con trăn này đã ẩn nấp trên nóc nhà của một người dân gây hoang mang cho chủ nhà.
Lực lượng cứu nạn cứu hộ đã mất nhiều thời giờ mới lôi được con trăn ra ngoài.
Không ai bị thương. Con trăn màu vàng đen nằm trên trần trong một căn nhà ở đường Thoại Ngọc Hầu.
Phường Phú Thạnh, quận Tân Phú.
Trước đó, chị Lê Thị Cẩm Nhung, 39 tuổi, sống tại căn nhà này cho biết.
Mình phát hiện khi dẫn con trai đi tắm.
Khi phát hiện đầu trăn khiến chị sợ hãi chạy ra ngoài, may mắn hai mẹ con chưa bị trăn tấn công.
Sau đó chị Nhung báo với lực lượng chức năng. Tới hiện trường, gần chục chiến sĩ cứu hộ cứu nạn.
Đã phải phá trần của nhà vệ sinh, dùng gậy nhử Trăng ra ngoài.
Sau đó hợp sức lôi con trăn dài hơn 3 mét bỏ vào bao tải.
Theo cảnh sát, con trăn có thể sổng chuồng từ nơi khác.
Được biết, tại thành phố vẫn tồn tại một số nơi nuôi trăn tự phát trong khu dân cư.
Sau tiếp nhận, Chi cục Kiểm lâm tp hcm đã thả con trăn về tự nhiên.
Thưa quý vị, sau 2 tháng thực hiện thử nghiệm bản điện tử thông báo xe ô tô vi phạm tốc độ trực tiếp.
Trên nhiều tuyến đường trọng điểm thì đến đây Sở Giao thông Vận tải Tp Hcm.
Đã chính thức áp dụng mô hình này.
Đây được xem là giải pháp thiết thực nhằm nâng cao ý thức chấp hành luật giao thông.
Cho tài xế và giảm thiểu nguy cơ xảy ra tai nạn.
Sau khi vừa ra khỏi đường hầm vượt sông Sài Gòn ở cả hai chiều.
Các lái xe dễ dàng quan sát thấy bản điện tử thông báo như thế này.
Đối với trường hợp ô tô vi phạm về tốc độ, bảng sẽ chuyển sang màu đỏ.
Ghi rõ biển kiểm soát và tốc độ xe đã chạy.
Từ bản thông báo, các lái xe sẽ biết ngay được mình có lái xe vi phạm tốc độ hay không.
Đối với các trường hợp vi phạm, các dữ liệu sẽ được Trung tâm Quản lý Điều hành Giao thông Đô thị tp hcm.
Chuyển tự động cho phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt tp hcm.
Hệ thống được tự động lắp đặt camera giám sát tốc độ và hệ thống radar.
Hệ thống sẽ tự động nhận diện biển số xe cũng như là hình ảnh phương tiện vi phạm.
Ngày giờ vi phạm.
Sau đó được đưa về thông tin về server.
Và được truyền lên bảng thông tin cách vị trí bắn tốc độ khoảng 200 m.
Và toàn bộ những dữ liệu này sẽ được chia sẻ trực tiếp về phòng cảnh sát giao thông đường bộ đường sắt Công an Thành phố Hồ Chí Minh.
Hiện tại, toàn thành phố đang có 27 thiết bị kiểm soát tốc độ tự động.
Kết nối với 10 bản thông báo điện tử trực tiếp.
Ngoài hai vị trí ở hai đầu đường hầm vượt sông Sài Gòn.
Còn có các tuyến trọng điểm như đường Nguyễn Văn Linh, quốc lộ 22.
Cầu Phú Mỹ, quốc lộ 1.
Cát Lái, Xa lộ Hà Nội cũng đang được vận hành.
Mô hình này cũng tăng tính thuyết phục đối với tài xế khi nhận bị xử phạt qua hình ảnh.
Bởi trước đó lái xe đã biết rõ lỗi vi phạm của mình.
Trong công tác xử lý vi phạm qua hình ảnh.
Cái mặt thuận lợi đó cũng giúp cho cái người dân nâng cao được cái ý thức khi tham gia giao thông.
Lúc nào trong cái tư tưởng người dân mà điều khiển cái phương tiện trên đường.
Cũng là suy nghĩ là có một cái lực lượng đang giám sát mình.
Nên là từ đó nâng cao ý thức hơn và chấp hành hơn.
Cũng mục đích nhằm kéo giảm tai nạn giao thông tốt nhất, đảm bảo cho người dân được an toàn.
Qua đó thì cũng góp phần giảm tải cho lực lượng cảnh sát giao thông.
Trong việc tuần tra kiểm soát và vẫn đảm bảo được tình hình trật tự an toàn giao thông trên tuyến.
Thì việc xử lý vi phạm hình ảnh cũng được sự đồng thuận của người dân.
Vì cái hình thức này nó đảm bảo được cái tính nghiêm minh, công khai minh bạch.
Hành vi vi phạm thì nó cũng thể hiện rất là rõ ràng, chính xác.
Tránh cái việc tranh cãi đối đầu giữa người dân và lực lượng cảnh sát giao thông.
Bên cạnh đó, việc xử phạt qua hình ảnh bằng hệ thống camera giám sát.
Cũng giúp nhiều phát hiện các vụ việc khác.
Rồi an ninh trật tự, rồi tai nạn giao thông, rồi ùn tắc giao thông.
Để chúng tôi bố trí kịp thời cán bộ chiến sĩ để giải quyết vụ việc.
Ngoài sớm nắm thông tin vi phạm, mô hình này còn nhằm tuyên truyền.
Cảnh báo lái xe tuân thủ tốt hơn khi điều khiển phương tiện tham gia giao thông.
Từ đó không để xảy ra các lỗi vi phạm, đồng thời giảm được nguy cơ có xảy ra tai nạn.
Mình dễ mình biết có vi phạm thì mình biết nó cũng dễ.
Thì cái việc lắp biển báo thì nó sẽ làm cho tài xế chú ý quan sát hơn.
Và hạn chế được tốc độ khi mà vi phạm, rồi tài xế sẽ lưu thông cẩn thận hơn.
Thời gian tới, Trung tâm Quản lý điều hành giao thông đô thị tp hcm.
Sẽ tiếp tục khảo sát và dự kiến đề xuất lắp đặt bản điện tử.
Tại các điểm kiểm soát tải trọng xe.
Trong khuôn khổ lễ hội Tết Việt năm 2022 do Sở Du lịch Thành phố Hồ Chí Minh tổ chức.
Ngày hội khinh khí cầu diễn ra vào ngày hôm nay và ngày mai tại công viên Nắp Hồng Thủ Thiêm.
Đang thu hút sự chú ý đông đảo của người dân.
Tối 22 tháng 1, ngày hội khinh khí cầu mới chính thức khai mạc.
Nhưng ngay từ sáng sớm, rất đông người dân đã có mặt tại công viên hầm Thủ Thiêm.
Để chiêm ngưỡng những quả khinh khí cầu sắc màu rực rỡ.
Ông Nguyễn Thanh Hùng Việt làm nghề nhiếp ảnh, từng tác nghiệp tại nhiều lễ hội.
Ở các địa phương.
Song với ông, ngày hội này vẫn mang tới nhiều nét hấp dẫn riêng biệt.
Đặc biệt khi thành phố vừa trải qua những biến động lớn do dịch bệnh Covid-19.
Và giờ đây đã trở thành vùng xanh.
Cái lễ hội hôm nay thì nó hay ở chỗ là lần đầu tiên làm thì tôi cảm thấy rằng nó hấp dẫn đối với tôi.
Cái chính vùng xanh đó thành cho chúng tôi được cái tự do.
Cho chúng tôi được cái sự thoải mái.
Cho chúng tôi sự an tâm để chúng tôi đi tác nghiệp.
Có những bức ảnh đẹp để phục vụ cho ngược lại cho quý cư dân.
Chị Phạm Thị Thanh Mai, người dân quận Bình Thạnh.
Cùng nhóm bạn cũng đã có khoảng thời gian vui vẻ khi tình cờ ghé qua đây.
Thực sự nhìn thấy khinh khí cầu và sắc màu cùng với mọi người tụ tập ở đây mình thấy rất là vui.
Bởi vì rằng là đã qua cái giai đoạn khủng hoảng với lại dịch Covid rồi.
Bây giờ cả thành phố đã có một màu xanh.
Tất cả ai cũng háo hức đổ ra đường.
Đồng thời với không khí xuân về, nhà nhà đang vui tươi.
Thành ra là mình cảm thấy trong lòng rất là phấn khởi.
Chúng tôi cũng đã huy động được là một trong những cái không gian và địa phương tiên phong của cả nước.
Để tổ chức cái lễ hội khinh khí cầu lớn nhất của cả nước.
Là với huy động khoảng là 16 trái khinh khí cầu.
Và trong cái hoạt động đó thì người dân thành phố từ ngày 22 tới 23.
Có thể trải nghiệm thêm những hoạt động dưới nước.
Hoạt động về thể thao như là nhảy bao bố, đạp xe đạp và vân vân.
Và chúng tôi kỳ vọng rằng là sự kiện này sẽ trở thành sự kiện thường niên của du lịch Thành phố Hồ Chí Minh.
Để nhằm trong những hoạt động để chúng ta cùng đẩy nhanh về cái việc phục hồi du lịch trong thời gian tới.
Với nhiều hoạt động bên lề như biểu diễn dù lượn, du thuyền, thể thao dưới nước.
Các trò chơi vận động cùng các chương trình văn hóa nghệ thuật đặc sắc.
Ngày hội khinh khí cầu hứa hẹn sẽ là điểm đến lý thú cho người dân thành phố dịp cuối tuần này.